Kính thưa quý vị, sau 3 ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tăng cường.
Thì công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những kết quả tích cực.
Đặc biệt là trong đó có nỗ lực của lực lượng công an tại các chốt kiểm soát.
Cũng như là nỗ lực của các tổ tuần tra lưu động.
Gần 18 h ngày 29 tháng 7, lưu lượng phương tiện tham gia giao thông.
Trên các tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu giảm hẳn.
Lực lượng công an vẫn tổ chức chốt chặn tuần tra lưu động.
Để xử lý các trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đường Nguyễn Văn Trỗi, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, con đường huyết mạch nối liền sân bay Tân Sơn Nhất.
Với trung tâm thành phố luôn đông đúc nhộn nhịp.
Thế nhưng sau khi siết chặt chỉ thị 16, xe cộ đã trở nên vắng vẻ.
Sau 18 giờ lại càng thưa thớt bóng người hơn.
Lực lượng công an quận đã phối hợp với Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể tổ chức tuyên truyền đến tận các con hẻm.
Đến từng các hộ dân và từng đối tượng ở trong khu phong tỏa.
Trong cái khung giờ từ 18 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau.
Lượng người dân ra đường đã không còn.
Cụ thể là qua tuần tra kiểm soát và chốt chặn.
Ở 5 chốt cấp quận, 26 chốt cấp phường và 26 tổ tuần tra lưu động ở phường.
Thì chỉ có 4 trường hợp vi phạm.
Ngày thứ nhất có 2 trường hợp, ngày thứ hai, ngày thứ nhất là 3 trường hợp.
Và ngày thứ hai là một trường hợp.
Ngày thứ tối hôm qua thì không còn trường hợp nào.
Đặc biệt là từ cái khung giờ từ 18 giờ đến 23 giờ ra đường.
Chỉ có cái lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Lực lượng phóng viên và các cái xe chở hàng hóa thiết yếu.
Trong 3 ngày qua, các cửa hàng cơ sở kinh doanh đã tạm ngưng hoạt động sau 18 giờ.
Đường phố chỉ còn lác đác vài bóng người làm việc ở cơ sở thiết yếu.
Tuyến đầu chống dịch đang vội vã về nhà.
Cảnh tượng những con đường vắng vẻ cho thấy ý thức của người dân đồng hành cùng thành phố.
Trong những ngày qua thì anh em ở chốt.
Thì thực hiện không quản nắng mưa, bám chốt 24/24 thực hiện việc kiểm soát các.
nhưng quả nắng mưa bám chốt hai mươi bốn trên hai mươi bốn

Tức là cứ đến đêm đêm là mình đi về đó.
Mình đi Honda, khi xong việc mình về đi một mình.
Từ đây mình về chỗ cái trạm thu phí xa lộ Hà Nội.
Qua cầu thì trước là chỉ một mình mình đi thôi.
Gần như là không có một bóng người nào nói chung là ra đường.
Nói chung là bà con nói chung chấp hành rất là nghiêm chỉnh.
Tại các chốt kiểm soát, cơ quan chức năng vẫn làm việc không ngừng nghỉ.
Cả ngày lẫn đêm, bất kể nắng mưa và thời tiết.
Tất cả đảm bảo việc người dân tuân thủ quy định hạn chế ra đường.
Công tác tuần tra nhắc nhở xứ phạt các trường hợp cố tình vi phạm.
Cũng được đẩy mạnh hơn trong những ngày qua.
Với lực lượng công an phường là phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Cùng với các đội nghiệp vụ tập trung công tác tuyên truyền.
Chỉ thị 16 của Chính phủ và chỉ thị 12 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Đến từng hộ dân, đến từng tổ dân phố, hạn chế tiếp.
Hạn chế không ra đường khi không có trường hợp cần thiết.
Qua đó cũng nhận được sự ủng hộ đồng tình của người dân.
Sau 18 giờ thì đa số người dân chấp hành nghiêm.
Quy định không ra đường khi không có trường hợp cần thiết.
Dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và thành phố sẽ có thể tiếp tục thực hiện giãn cách trong thời gian tới.
Do vậy, thời điểm khó khăn này đang rất cần sự chung tay của người dân.
Tuân thủ đúng quy định giãn cách xã hội.
Ở yên tại nhà khi không thật sự có việc cần thiết.